Chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đã quyết định cung cấp hàng nghìn quả bom chùm cho Ukraine.
Trong gói viện trợ quân sự mới trị giá tới 800 triệu đô la Mỹ.
Tổng thống Joe Biden cho biết ông rất khó khăn khi đưa ra quyết định này.
Quyết định được Washington đưa ra bất chấp những lo ngại rằng loại vũ khí gây tranh cãi này.
Có thể gây thương vong cho dân thường.
Các vũ khí này sẽ được lấy từ các kho dự trữ của Lầu Năm Góc.
Mỹ cũng sẽ cung cấp cho Ukraine xe bọc thép Bradley và Stryker cùng một loạt đạn dược.
Sau thông báo của Mỹ, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã mô tả gói viện trợ.
Là sự bảo vệ kịp thời, rộng rãi và rất cần thiết.
Trước đó, Ukraine đã đảm bảo với Mỹ bằng văn bản rằng họ sẽ sử dụng bom.
Đạn chùm một cách rất thận trọng nhằm giảm thiểu rủi ro cho dân thường.
Tuy nhiên, các tổ chức nhân quyền đã chỉ trích gay gắt quyết định của Tổng thống Biden.
Khi nói rằng ít nhất 149 thường dân đã thiệt mạng hoặc bị thương trên toàn thế giới.
Bởi loại vũ khí này vào năm 2021.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cũng phản đối quyết định của Washington.
Tổng thư ký ủng hộ công ước cấm sử dụng bom chùm có tên là Convention on Cluster Munitions.
Đã được thông qua cách đây 15 năm và ông muốn các nước tuân thủ điều khoản của công ước này.
Bởi vậy, ông ấy không muốn tiếp tục sử dụng bom, đạn chùm trên chiến trường.
Hầu hết các đồng minh của Mỹ đã ký Công ước Liên Hợp Quốc về bom, đạn chùm vào năm 2008.
Mỹ, Nga và Ukraine chưa bao giờ ký hiệp ước.
Nhấn mạnh rằng có những trường hợp cần sử dụng vũ khí này.
Người phát ngôn của chính phủ Đức nói với các phóng viên ở Berlin rằng Đức phản đối gửi bom chùm tới Ukraine.
Về phần mình, đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov cho rằng quyết định gửi bom chùm cho Kiev của Mỹ.
Đồng nghĩa với việc thừa nhận thất bại và là một nỗ lực ngăn chặn thất bại.
Ông Antonov lưu ý, Mỹ đang tiếp tục gia tăng nguy cơ trong cuộc xung đột.
Đồng thời, ông cho hay động thái của Mỹ thực sự vượt quá tiêu chuẩn.
Đưa nhân loại đến gần hơn với một cuộc chiến tranh thế giới mới.
Quyết định của Tổng thống Biden cũng phải đối mặt với phản ứng dữ dội từ chính đảng Dân Chủ.
Hai thượng nghị sĩ Patrick Leahy và Jeff Merkley đã gọi quyết định cung cấp bom chùm cho Ukraine là sai lầm nghiêm trọng.
Sẽ hủy bỏ hàng thập kỷ chính sách của Washington và có thể dẫn đến nhiều bi kịch hơn.